Thưa quý vị, sau một tuần xét xử thì phiên tòa xét xử siêu lừa Nguyễn Thị Hà Thành.
Cùng với 25 đồng phạm trong vụ lừa đảo chiếm đoạt hơn 430 tỷ đồng của ba ngân hàng.
Chuyển sang phần tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát đã trình bày bàn luận tội.
Và đề nghị mức án đối với 26 bị cáo về các tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị tòa tuyên phạt Nguyễn Thị Hà Thành mức án tù chung thân.
Đề nghị tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Thị Thu Hương, trưởng bộ phận khách hàng phòng giao dịch Đông Đô.
Và Đặng Thị Quỳnh Hương, trưởng phòng khách hàng cá nhân phòng giao dịch Đông Đô của Việt Á Banh.
Cùng mức án từ 16 đến 18 năm tù. Các bị cáo còn lại bị đề nghị từ 12 tháng tù treo đến 17 năm tù.
Trong vụ án này, Viện Kiểm sát xác định Nguyễn Thị Hà Thành là chủ mưu, cầm đầu, dùng nhiều thủ đoạn.
Và nhiều lần thực hiện các hành vi gian dối để ngân hàng tin tưởng cho vay tiền.
sau khi đại diện viện kiểm sát trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với bảy bị cáo

Đối với 7 bị cáo, các luật sư bào chữa và các bị cáo đã tham gia tranh luận tại phiên tòa.